Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, trong cân đối ngân sách nhà nước, nhu cầu chi phát triển kinh tế xã hội, nhất là chi thường xuyên tiếp tục tăng cao từ 50% lên mức 65% tổng chi.
Với khả năng thu hiện nay, tổng thu ngân sách sẽ không đủ để chi thường xuyên và trả nợ. Do đó, toàn bộ chi đầu tư phải dựa vào vốn vay của chính phủ.
Số liệu của Bộ Tài chính vừa công bố mới đây cho thấy tình hình nợ công của Việt Nam ngày càng tăng cao.
Chỉ tính riêng trong 4 năm gần đây, năm 2012, nợ công là 50,8%, sang năm 2013 đã tăng lên 54,5% và đến hết năm 2014, nợ công của Việt Nam đạt 58% GDP.
Tính đến cuối năm 2015, dư nợ công lên mức 62,2% GDP, trong đó dư nợ chính phủ lên tới 50,3%, đã vượt trần cho phép.
Trong cơ cấu nợ, nợ nước ngoài của quốc gia so với GDP năm 2014 là 38.
Dư nợ chính phủ so với GDP đạt 44,6% và năm 2014 là 46,4%, trong khi dư nợ chính phủ so với thu ngân sách năm 2011 chỉ gấp gần 1,6 lần thì đến năm 2014 đã tăng cao gấp 2,11 lần.
Nhưng nghĩa vụ trả nợ của chính phủ so với thu ngân sách nhà nước lại giảm từ 17,6% vào năm 2011 xuống còn 13,8% năm 2015.
Về số nợ hàng năm mà chính phủ trả, năm 2010 mới chỉ ở mức 87.000 tỷ đồng.

Mà trần được Quốc hội cho phép.
Trước đó, theo số liệu của Bộ Tài chính công bố, dự kiến đến hết năm 2000.
Nợ công của Việt Nam ở mức 61,3% GDP, nợ nước ngoài của quốc gia ở mức 41.
Đây là mức nằm trong giới hạn cho phép.
Tuy nhiên mới đây, trong buổi công bố báo cáo cập nhật tình hình kinh tế khu vực Đông Á Thái Bình Dương.
Chuyên gia của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam cũng đã cảnh báo.
Các khoản nợ công và nợ do nhà nước bảo lãnh của Việt Nam có thể sẽ nhanh chóng chạm mức trần.
Do luật quy định là 65% GDP.
Theo ước tính của Ngân hàng Thế giới, nợ công và nợ do nhà nước bảo lãnh của Việt Nam.
Hiện đã đạt mức 62,5% GDP.
Nhiều chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực kinh tế đã lên tiếng bày tỏ sự lo ngại.
Về đồng hồ nợ công của Việt Nam. Cái con số mà Việt Nam công bố thì nó cũng không quá cao, thế nhưng mà nó so với cái sức khỏe nền kinh tế, so với những cái khả năng trả nợ thì nó lại trở thành là cao. Cái cách tính toán của Việt Nam ấy.
Thì nó khác với lại thế giới, chúng ta tính những cái khoản mà nó rất rõ ràng, nó rất cụ thể rồi.
Còn những khoản nó gián tiếp, nó bắc cầu ấy thì dường như là chúng ta còn gác lại.
Cho nên nó ra một cái tỷ lệ mà tương đối là thấp.
Đặc điểm của nợ công của Việt Nam nó có ba cái đặc điểm chủ yếu.
Thứ nhất là quy mô ngày càng lớn. Đấy.
Và nợ công là tuy nằm ở mức an toàn nhưng mà còn tiềm ẩn rất nhiều cái rủi ro.
Theo cái thông lệ quốc tế.
Thì đáng ra là các doanh nghiệp nhà nước cũng phải tính vào một bộ phận của nợ công.
Nhưng ở Việt Nam thực chất mới chỉ là nợ công của chính phủ.
Và theo luật quản lý nợ công thì nó nói chia ba bộ phận nợ công.
Một là nợ công chính phủ, hai là nợ công của các bộ phận khác.
Chẳng hạn như của các doanh nghiệp nhà nước.
Nhưng mà được chính phủ bảo lãnh và nợ công của chính quyền địa phương.
Cho nên là trong cái nguyên tắc, cái phạm vi mà các cái thành phần tính nợ công.
Thì Việt Nam chưa tính hết, tính đủ.
Nếu như mà tính đủ vào thì cái tỷ lệ nợ công trên GDP là không thể là dưới 65.
Như các cái con số thống kê gần đây.
Vậy nguyên nhân nào đã khiến nợ công của Việt Nam tăng lên một cách nhanh chóng trong những năm gần đây?
Đầu tư không hiệu quả.
Cho nên là chúng ta không thu hồi được cái nguồn vốn để trả nợ.
Và không mang lại được kết quả cho nền kinh tế.
Cho nên là nó dẫn đến cái tỷ lệ giữa cái vay vốn và cái thu nhập nó bị thấp.
Và cái khoản nợ nó khó khăn hơn trong cái việc trả.
Bội chi ngân sách lớn và kéo dài.
Thì đây có thể nói là nguyên nhân chính khiến cho vay nợ công.
Trở thành cái nguồn lực chính để tài trợ cho cái thâm hụt ngân sách của Việt Nam.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là tiền Việt Nam mất giá so với các cái đồng tiền khác.
Thì theo thống kê gần đây thì cái nợ công của Việt Nam.
Chủ yếu là những khoản vay nước ngoài. Đấy.
Và cái việc mà đồng Việt Nam mất giá.
Nó sẽ làm gia tăng cái giá trị nợ vay.
Trong số liệu công bố tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội vừa qua.
Mức tăng trưởng GDP 6 tháng đầu năm 2015.
từ đầu năm hai nghìn mười sáu tiếp tục tăng thấp hơn so với cùng kỳ năm hai nghìn mười năm
Khi chỉ đạt 5,5.
Nguyên nhân chủ yếu là do sự suy giảm tăng trưởng của khu vực nông nghiệp và khai khoáng.
Hàng xuất khẩu chỉ tăng 10,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, theo phân tích của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Tiềm năng tăng trưởng đang tiếp tục duy trì được xu hướng tăng.
Song, tăng trưởng ngắn hạn vẫn đang trong giai đoạn suy giảm kể từ quý 3 năm 2015.
Và chưa có dấu hiệu thoát đáy chu kỳ trong năm 2018.
Do đó, để đạt được mục tiêu tăng trưởng.
mục tiêu tăng trưởng kinh tế sáu bảy trong năm hai nghìn mười sáu
Cần có biện pháp hỗ trợ về tổng cầu.
Để bù đắp sự suy giảm của tổng cung.
Nhất là việc đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư phát triển.
Phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng tín dụng từ 16 đến 18%.
Và mở rộng thị trường hàng xuất khẩu.
Trong khi đó, do hiệu quả sinh lời và lợi nhuận của khối doanh nghiệp phi tài chính.
Đang có xu hướng giảm do các loại phí.
Tăng lên nhanh chóng cũng là vấn đề tác động đến tăng trưởng.
Hoạt động thu chi ngân sách khó khăn hơn so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi chi thường xuyên tăng 5%.
Chi đầu tư phát triển tăng 4,6.
Chi trả nợ và viện trợ tăng 5,2% so với cùng kỳ.
Cùng với đó, bội chi ngân sách nhà nước lũy kế 6 tháng đầu năm gần 86.000 tỷ đồng.
Bằng 33,7 dự toán năm.
Với tình hình trên, thâm hụt ngân sách năm 2016 có khả năng đảm bảo dự toán 254.000 tỷ đồng.
Một điểm đáng lưu ý nữa đó là tính đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Đã có 147.
Tỷ đồng được huy động qua kênh trái phiếu chính phủ.
Đạt trên 67% kế hoạch.
Kế hoạch huy động 220.000 tỷ đồng trái phiếu chính phủ trong cả năm 2019.
Đang có nhiều cơ hội về đích sớm.
Như vậy, việc huy động vốn cho đầu tư phát triển có dấu hiệu khả quan.
Nhưng kèm theo đó là nỗi lo rất lớn của người đi vay.
Nhất là khi tiến độ giải ngân nguồn vốn trái phiếu vẫn chậm và kém hiệu quả.
Vậy, trong tình hình hiện nay, Việt Nam cần làm gì để chủ động trong vấn đề vay và trả nợ?
Nhiều chuyên gia lo ngại nếu đà nợ công vẫn cứ tăng đều như hiện nay.
Thì trần nợ công sẽ vượt ngưỡng.
Do vậy, cần có giải pháp để xử lý tình trạng nợ công tăng nhanh.
Hay nói cách khác là kiềm chế và kiểm soát để nợ công không thể vượt ngưỡng. Chúng ta phải làm nhiều biện pháp, trong đó cái việc là thắt chặt cái việc vay vốn, không dễ dàng trong cái việc mà vay, đặc biệt là vay cho doanh nghiệp như cái thời gian vừa qua là chính phủ đã bảo lãnh cho vay cho doanh.
Nghiệp nhà nước rất là nhiều. Chúng ta phải hạn chế cái dự án đi vay vốn, những cái nào thật cần thiết.
Không thể nào huy động trong nước, không thể bằng cái nguồn khác.
Thì mới tính đến cái chuyện vay vốn.
Và đặc biệt là vay vốn thì phải tận dụng cái thời hạn sử dụng, cái hiệu quả sử dụng.
Thật là hiệu quả, thật là hợp lý.
Muốn mà kiểm soát được cái trần nợ công tốt thì trước hết là phải kiểm soát cái vay mới.
Và cái thứ hai nữa là đầu tư công trung hạn.
Thì phải gắn với cái khả năng.
Của cái kế hoạch tài chính ngân sách trung hạn.
Tức là mình phải xác định là kế hoạch tài chính ngân sách trung hạn là cơ sở.
Để mà quyết định cái đầu tư công.
Tức là mình phải liệu cơm gắp mắm.
Kế hoạch tài chính ngân sách trung hạn mình dự kiến như thế nào đó.
Phân bổ cho đội công thì mình chi tiêu trong khuôn khổ đấy.
Cái biện pháp mà trực tiếp ấy thì là phải có lộ trình giảm bội chi.
Một cách là đồng bộ, chặt chẽ.
Nghị quyết Đại hội Đảng 12 là.
Và nghị quyết Quốc hội cũng có quy định là.
Bội chi ngân sách đến năm 2020.
Phải về dưới 4%.
Thì phải đúng lộ trình như vậy.
Cái thứ hai là chúng tôi đang đề xuất là.
Giảm dần cái bảo lãnh chính phủ.
Bởi vì bảo lãnh chính phủ là một cái cấu phần của cái nợ công.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
Cách tính nợ công hiện nay của Việt Nam vẫn chưa phù hợp.
Và con số đưa ra vẫn chưa thể hiện được hết.
Tình hình đáng báo động về tài chính ngân sách.
Cùng với đó là việc nhiều tổ chức.
Quốc tế liên tục cảnh báo.
Về con số nợ công của Việt Nam đã vượt mức.
Trong khi con số thực của Bộ Tài chính lại cho rằng.
Tình hình nợ công của Việt Nam vẫn trong giới hạn an toàn.